Bắt đầu từ hôm nay, người dùng dịch vụ di động sẽ không thể gọi điện hoặc nhắn tin tới đầu số cũ có 11 số của tất cả các nhà mạng di động.
Cụ thể, thời điểm này khách hàng không thể thực hiện cuộc gọi và tin nhắn tới thuê bao 11 số.
Tuy nhiên, để khách hàng dễ dàng liên lạc, các nhà mạng có triển khai âm báo bằng tiếng Việt và tiếng Anh đến ngày 30 tháng 6 năm 2019.
Nếu khách hàng quay số đến đầu số cũ.
Để việc liên lạc không bị gián đoạn, các nhà mạng khuyến nghị người dùng đồng bộ danh bạ trong điện thoại để chuyển toàn bộ thuê bao 11 số về 10 số.
Tuy nhiên, theo các doanh nghiệp viễn thông, người dùng chỉ nên sử dụng các ứng dụng chuyển đổi đầu số do nhà mạng cung cấp nhằm tránh rò rỉ thông tin cá nhân.